Thưa quý vị, do bị thu hẹp môi trường sống và nạn săn bắt gấu tự nhiên đưa vào các trại gấu để trích hút mật.
Số lượng gấu ngoài tự nhiên ước tính chỉ còn vài trăm cá thể.
Trong đó xã Phụng Thượng, huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội cũng là một trong số các địa phương vẫn còn nhiều gia đình nuôi nhốt gấu lấy mật.
Với mục đích tuyên truyền hướng đến chấm dứt nạn nuôi nhốt gấu, Tổ chức Động vật châu Á đã phối hợp với Chi cục Kiểm lâm Hà Nội và trường tiểu học Phụng Thượng tổ chức Ngày hội sáng tạo bảo vệ gấu.
Sau vỏn vẹn 2 tuần kể từ ngày phát động cuộc thi, từ ngày 19 tháng 6, toàn bộ 87 tổ nhóm của trường tiểu học Phụng Thượng đều có bài tham gia dự thi.
Khác biệt với các phong trào bảo vệ gấu đã được phát động từ những năm trước đây, lần này các em học sinh sẽ cùng dự thi theo nhóm và cùng nhau trả lời câu hỏi.
Là một thành viên của đội tuyên truyền, các em sẽ làm gì để bảo vệ gấu?
Với nhiều hình thức sáng tạo từ vẽ tranh, viết thư, sưu tầm thảo dược thay thế mật gấu, các em đã gửi gắm nhiều thông điệp bảo vệ loài gấu.
Cùng những tình cảm trong sáng, ca ngợi hình ảnh chú kiểm lâm bảo vệ gấu, bảo vệ rừng hay các bác sĩ thú y chăm sóc gấu.
Em mong rằng mọi người không nuôi nhốt gấu và hút chích mật gấu trước nguy cơ gấu bị tuyệt chủng. Là thành viên của đội tuyên truyền, các bạn trong tổ em đã cùng nhau phát động và tuyên truyền mọi người trồng.

Như cây mào gà trắng, cây bông mã đề, cây ngải cứu, cây ích mẫu, cây nghệ, cây huyết dụ.
Một lần nữa, em mong trong chúng ta hãy không nuôi nhốt và hút chích mật gấu nữa.
Được phát động phong trào này, các em rất là háo.
Kể cả trồng cây hay là vẽ tranh, những năm đầu chúng tôi thực hiện và đặc biệt năm nay các con cũng rất là háo hức.
Và các con vẽ thì rồi các cô cùng với phụ huynh sẽ kết hợp để trợ giúp các con để tạo nên những cái bức tranh sinh động hơn.
Những sản phẩm của các cháu phải nói là rất ấn tượng.
Các cháu đã phải nói là đã có những nhiều sáng tạo, thậm chí là có những cái kỹ năng làm việc trong nhóm để tạo ra được những cái mô hình.
Những cái bài thơ, cả những bài hát.
Để truyền đạt lại những cái thông tin cho cộng đồng là chúng ta nên chung tay bảo vệ loài gấu.
Đây là năm thứ tư Tổ chức Động vật châu Á tham gia cùng các trường học trên địa bàn xã xây dựng những chương trình nâng cao nhận thức của các thế hệ tương lai trong việc bảo vệ loài gấu.
Những cuộc thi như thế này là cơ hội để các em bày tỏ, chia sẻ tâm tư nguyện vọng của mình tới gia đình, người thân.
Góp phần chung tay cứu giúp những cá thể gấu vẫn đang bị nuôi nhốt được đưa về những trung tâm cứu hộ.
Cộng đồng ở đây bắt đầu.
Ta có chuyển hướng, người ta cũng sẵn sàng đón tiếp chúng tôi.
Và hơn nữa, một cái thành quả rõ ràng nhất đó là lãnh đạo xã cùng với cả lãnh đạo Chi cục Kiểm lâm Hà Nội.
Cùng với phòng giáo dục của huyện Phúc Thọ đã cho phép chúng tôi xây dựng một cái vườn thảo dược ở đây.
Một cái vườn thảo dược đầu tiên tại các trường học trên địa bàn Hà Nội để có thể là tuyên truyền và người dân tại khu vực này.
không nhất thiết phải dùng mặt gấu mà có thể dùng những cái thảo dục

không nhất thiết phải dùng mặt gấu mà có thể dùng những cái thảo dục
Cũng nhờ các em học sinh về tuyên truyền lại cho bố mẹ, chúng ta nên làm như thế.
Thì chúng ta thấy là dần dần là hiện nay là các thầy cô, các em học sinh và các bố mẹ phụ huynh á.
Cũng bắt đầu có những suy nghĩ là chúng ta có khi nên cũng không nên nuôi gấu nữa.
Và cũng nên trả lại gấu cho trong cái môi trường rừng xanh của nó.
Đây là một cái địa phương mà tôi nghĩ rằng là thế hệ của các em rất cần phải tìm hiểu.
Và sau này chính cả bản thân các em sẽ là những người tuyên truyền viên để thay đổi về suy nghĩ và hành động.
Nhờ sự quan tâm đặc biệt của các thầy cô, sự sáng tạo và tinh thần đoàn kết cùng tìm hiểu.
Cùng hiện thực hóa những ý tưởng của các em nhỏ mà Ngày hội sáng tạo bảo vệ gấu.
Đã trở thành một triển lãm đầy màu sắc với mô hình sinh động, tranh vẽ.
Truyện tranh dễ thương, giàu ý nghĩa, trưng bày trong khuôn viên nhà trường.
Với việc bền bỉ vận động, tuyên truyền, hy vọng rằng hơn 140 cá thể gấu còn đang bị nuôi nhốt tại địa phương.
Sẽ sớm được cứu hộ và được sống phần đời còn lại trong an toàn và tự do.